Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Nam cho biết.
Bốn du khách người Anh bị từ chối bay tại sân bay Đà Nẵng đã âm tính với COVID-19.
Và mong muốn được tiếp tục hành trình theo vé đã đặt sẵn.
Ngành y tế tỉnh Quảng Nam đã hỗ trợ các du khách này.
Đáp ứng nguyện vọng của bốn du khách.
Ngành y tế tỉnh Quảng Nam đã bảo đảm các điều kiện y tế theo quy định.
Tuy nhiên, chiều ngày 11 tháng 3, thực hiện theo nội dung công văn số 12.
Về việc cách ly, theo dõi sức khỏe với trường hợp có liên quan đến chuyến bay VN 054.
Ngành y tế tỉnh Quảng Nam đã đưa 4 du khách về lại thành phố Hội An và tiếp tục cách ly theo quy định.